Thưa quý vị, kỳ thi đại học năm nay, công tác tuyển sinh vào các trường Công an Nhân dân có nhiều điểm mới cần lưu ý.
Một trong số đó là sự thay đổi về phương thức tuyển sinh.
Các trường của Bộ Công an sẽ cùng phối hợp tổ chức một bài thi đánh giá năng lực để có thêm căn cứ xét tuyển đại học.
Để giúp quý vị khán giả nắm được chi tiết hơn về những điểm mới này.
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay sẽ có cuộc trao đổi với khách mời của chương trình.
Quý vị đón đợi trong một ít phút nữa. Còn mở đầu chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay thứ Tư ngày 2 tháng 3.

Nay, mời quý vị cùng theo dõi những chia sẻ trong cư dân mạng. Trong hướng dẫn mới về cách ly, Bộ Y tế yêu cầu F1 tiêm đủ vaccine cách ly 5 ngày.
Thực tế với diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Nhiều cơ quan xí nghiệp, nhà máy đang rơi vào tình trạng thiếu người lao động trầm trọng.
Khi mọi người phải nghỉ để điều trị phòng chống dịch.
Vì vậy, một số ý kiến cho rằng đã tới lúc chúng ta không cần quản lý F1.
Hay nói cách khác là thả trôi nhóm đối tượng này.
Cơ quan tôi 2/3 số lao động phải nghỉ việc vì là F0 và F1.
Thực tế, số ca nhiễm liên tục tăng trong 5 tuần gần đây.
Đặc biệt tăng vọt trong 2 tuần sau Tết Nguyên đán.
Đến thời điểm hiện tại, chúng ta không thể thống kê khoanh vùng hết nhóm đối tượng F1.
Quan điểm cá nhân của tôi, F1 không triệu chứng thì không cần thiết cách ly.
Vẫn có thể đeo khẩu trang đi làm.
Đồng tình với quan điểm này, bác sĩ Trương Hữu Khanh.
nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 tp Hcm cho rằng.
Bộ Y tế nên bỏ quy định cách ly F1 đã tiêm đủ vaccine.
Theo bác sĩ Khanh, cách xác định F1 hiện nay là khác với những điều kiện chặt chẽ hơn.
Như có tiếp xúc cơ thể trực tiếp với f.
Không đeo khẩu trang tiếp xúc với f trong vòng 2 mét.
Hoặc có đeo khẩu trang nhưng tiếp xúc với F ở không gian hẹp, kín trong vòng 15 phút.
Thực tế ở một số nước tiên tiến đã bỏ các quy định phòng chống dịch.
Và không làm gì hết khi đánh giá tỷ lệ lây nhiễm Omicron khoảng 90%.
Quan điểm của những nước này là chủng Omicron rất nhẹ.
Có thể để miễn dịch cộng đồng tự nhiên.
Miễn dịch càng sớm thì càng mau chấm dứt dịch.
Chỉ cần bảo vệ nhóm người nguy cơ và tiêm chủng cho đủ.
Tâm lý xác định F1 khiến chúng ta đang quá lạm dụng kit xét nghiệm.
Gây tốn kém, lãng phí không cần thiết.
Khiến giá mặt hàng này bị đẩy lên cao và xuất hiện nhiều hàng không rõ nguồn gốc.
Tuy nhiên ở chiều ngược lại.
Nhiều cư dân mạng cũng như các chuyên gia không đồng tình với quan điểm thả trôi F1.
Bởi nếu bây giờ nới lỏng hết thì không thể kiểm soát được dịch.
Số liệu thống kê Bộ Y tế cho biết.
Số ca mắc mới COVID-19 so với tuần trước tăng hơn gấp đôi.
Số tử vong tăng 29.
Số điều trị tại bệnh viện tăng 21.
Số ca nặng nguy kịch tăng 8,9%.
Một số nơi có hiện tượng quá tải hệ thống y tế cơ sở.
Điển hình như Hà Nội.
Nếu buông lỏng thì tình trạng quá tải sẽ diễn ra tại nhiều tỉnh thành.
Nhiều người nhiễm sẽ không thể tiếp cận y tế, nguy hiểm tới tính mạng.
Việc bùng dịch ngoài lý do có thể biến chủng Omicron lây lan quá nhanh.
Và sau Tết lượng người đi lại, giao lưu lớn.
Còn có nguyên nhân một bộ phận người dân chấp hành các quy định về cách ly, phòng dịch không nghiêm.
Nhiều người đồng tình cho rằng.
Vẫn nên giữ quy định cách ly.
Song có thể tính toán rút ngắn thời gian cách ly của một số trường hợp F1.
Như người ít nguy cơ trở thành F.
Hiện tại dù không thể kiểm soát việc cách ly triệt để.
Vẫn cần hạn chế, làm chậm sự lây lan của dịch.
Kiểm soát dịch trong giới hạn hệ thống y tế có thể chịu được để làm ăn kinh tế.
Tại sao trước đó?
Chúng ta làm được mà bây giờ lại chủ quan.
Không chịu cách ly.
Nếu thả ra, nhiều F0 có thể trở thành nguồn lây cho nhiều người khác.
Nguy hiểm hơn là lây cho người già.
người có bệnh nền và trẻ em.
Khiến dịch lây lan theo cấp số nhân.
Chỉ khi nào hệ thống y tế tốt.
Có khả năng chống đỡ mới nên thả hết.
Với điều kiện còn nhiều hạn chế như hiện nay.
Dịch bùng phát mạnh mẽ sẽ khiến cho hệ thống y tế quá tải.
Không thể trụ được.
Tất cả chúng ta không ai muốn người thân của mình phải mất vì dịch bệnh.
Dù là biến chủng nhẹ.
Nhưng vẫn có rất nhiều người chuyển nặng.
Vậy nên quản lý hạn chế được chút nào sẽ tốt chút đó.
Đạt được miễn dịch cộng đồng.
Chấm dứt đại dịch là điều ai cũng muốn.
Tuy nhiên, chúng ta sẽ cần phải tính toán kỹ.
Để bảo vệ sức khỏe của người dân.
Chúng ta chuyển sang giai đoạn sống thích ứng.
An toàn và kiểm soát dịch.
Nới lỏng dần các hoạt động.
Chứ không phải buông trôi, thả lỏng hoàn toàn.
Quan trọng nhất lúc này là mỗi người dân.
Cần chủ động phòng bệnh. Thưa quý vị, 15 giờ chiều qua, giá xăng dầu tiếp tục thiết lập kỳ điều chỉnh tăng lần thứ 6 liên tiếp kể từ đầu năm đến nay, đạt mức kỷ lục lên gần 27.000 đồng một lít, cao nhất trong.

nó không đồng bộ hóa
trong khi đó các doanh nghiệp khi ngày tết đến

phải giữ bình ồn giá
Vào sự may rủi, đặc biệt là với những loại hình vận tải khách nhỏ lẻ như taxi. Nếu như cứ tăng giá.
nó phải đăng ký phải kê khai
còn xăng dầu đăng ký với ai
Khi ngày Tết đến đấy, thì lại kêu gọi các doanh nghiệp vận tải phải giữ bình ổn giá. Và doanh nghiệp vận tải muốn tăng giá là phải đăng ký, phải kê khai.
Đăng ký với ai, kê khai với ai, báo với ai. Do vậy thì khi giá xăng dầu tăng.
Nó cũng ảnh hưởng rất lớn tới.
Hoạt động kinh doanh của chúng tôi.
Trong khi mà toàn quốc cũng như là.
Chủ trương của chính phủ để làm sao để phục hồi kinh tế.
Cũng như là có những hoạt động bình ổn.
Về giá thành của các cái hoạt động kinh doanh.
Trong mảng kinh doanh vận tải cũng như là tiêu dùng.
Thì chúng tôi cũng với cái cam kết là làm sao.
Để giữ và ổn định giá thành.
Của phục vụ dịch vụ tới khách hàng.
Thì riêng với khi giá xăng dầu tăng.
Thì cũng ảnh hưởng rất lớn tới.
Việc mà chúng tôi đảm bảo được cái mục tiêu này.
Và cũng như là đảm bảo được.
Nhu cầu của khách hàng khi phục hồi.
Hoạt động trong thời gian sắp tới.
Các chuyên gia lo ngại việc duy trì trạng thái.
Bình ổn giá cước vận tải sẽ không được bao lâu.
Đặc biệt là khi nội lực của các doanh nghiệp.
Đã bị bào mòn trong suốt một thời gian dài.
Có thể chấp nhận.
Là chịu lỗ.
Trong một cái giai đoạn, một cái chu kỳ.
Nào đó thôi. Thế còn nếu mà.
Cái tình trạng mà nó kéo dài đấy.
Thì là các cái đơn vị.
Người ta phải xem xét đến.
Cái việc là điều chỉnh giá.
Mà nếu điều chỉnh giá không được.
Thì chắc chắn là người ta phải là.
Chấp nhận cái việc.
Là ngừng hoạt động hoặc.
Giải thể phá sản.
Là vẫn là do nhà nước nắm giữ.
Rồi cái giá cả. Thế trong đó.
Thì có cái giải pháp.
Gọi là dập cái quỹ.
Bình ổn của giá xăng dầu.
Khi mà giá xăng dầu nó lên xuống.
Một cách quá đáng như thế.
Thì cái quỹ để nuôi nhồn ấy.
Không có tác dụng lắm.
Các chuyên gia cũng lo ngại.
Chỉ trong một thời gian ngắn nữa thôi.
Đồng loạt cước dịch vụ vận tải sẽ có biến động.
Gia tăng. Đi cùng với đó là giá.
Các loại mặt hàng hóa cũng sẽ có biến động.
Các doanh nghiệp vận tải.
Cũng mong muốn sẽ có những giải pháp hỗ trợ.
Giảm thiểu các chi phí vận hành phương tiện.
Như phí đường bộ, phí kiểm định.
Phí lưu kho bãi, v v.
Giúp doanh nghiệp vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Thưa quý vị, sức nóng trong công tác tuyển sinh.
Đại học 2022 đã bắt đầu nóng dần.
Trong tháng 3 này, các trường công bố.
Phương án tuyển sinh, nhận học bạ.
Còn các em học sinh lớp 12 thì chắc chắn.
Là các em sẽ phải đăng ký nguyện vọng của mình.
Vâng, và chúng tôi cũng muốn cung cấp.
Thông tin mới nhất cho những em học sinh.
Có mong muốn nộp hồ sơ vào các trường.
Học viện Công an Nhân dân năm 2022.
Lần đầu tiên khối trưởng công an.
Sẽ tổ chức thi đánh giá kiểm tra.
Kiến thức toán văn và kỹ năng phán đoán.
Xử lý tình huống để tuyển sinh đại học.
Cụ thể như thế nào? Tiểu mục Góc nhìn.
Chuyên gia ngày hôm nay, chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi.
Với Thiếu tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Đỗ Anh Tuấn, Cục trưởng Cục Đào tạo Bộ Công an.
Để quý vị khán giả và các bậc phụ huynh.
Các em học sinh hiểu rõ hơn.
Trước tiên xin cảm ơn Thiếu tướng đã nhận lời.
Mời trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa Thiếu tướng, đến thời điểm hiện tại thì nhiều.
Trường đại học trên cả nước đã đưa ra phương án.
Tuyển sinh 2022. Vậy thì đối với.
Các trường công an năm nay thì phương án tuyển sinh sẽ như thế nào? Năm.
Các học viện trường Công an Nhân dân.
Sẽ tổ chức tuyển sinh.
Theo ba cái phương thức.
Phương thức thứ nhất là xét tuyển thẳng.
Ưu tiên xét tuyển theo cái quy chế.
Tuyển sinh hiện hành của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Vào cái quy định của Bộ Công an.
Đối tượng gồm có các thí sinh.
Đoạt giải trong cái kỳ thi.
Học sinh giỏi quốc gia bậc phổ thông.
Trung học hoặc là.
Kỳ thi khoa học kỹ thuật.
Cấp quốc gia hoặc là trong.
Đội tuyển quốc gia.
Dự thi Olympic quốc tế.
Hoặc trong cái đội tuyển dự thi khoa học.
Kỹ thuật quốc tế.
Phương thức thứ hai là xét tuyển đối với thí sinh.
Có chứng chỉ ngoại ngữ quốc tế.
Như là IELTS.
Academic đạt từ 7.5 trở lên.
Hoặc là TOEFL.
IBT từ 110 trở lên.
Hoặc là cái chứng chỉ.
Tiếng Trung Quốc HSK.
Đạt 5 trở lên.
Và cộng với trong 3 năm học phổ thông.
Là thí sinh.
Phải đạt là học sinh giỏi.
Phương thức thứ ba ấy.
Kết hợp với kết quả thi.
Phổ thông trung học.
Theo cái kỳ thi.
Quốc gia của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Thì cái điểm thi thì.
Chúng tôi cơ cấu.
Là cái kết quả cái điểm thi tốt nghiệp.
Quốc gia theo.
Quy định chung là 40.
Còn cái bài thi đánh giá.
Theo cái quy định của Bộ Công an.
Là 60% cái điểm xét tuyển.
Bộ Công an còn ưu tiên xét tuyển thẳng.

Với những đối tượng như là con.
và bài thi đánh giá là sáu mươi điểm xét tuyển
Dân có cái tỷ lệ thương tật.
Là từ 81% trở lên. Con đẻ của anh.
Vũ trang Công an Nhân dân.
hệ chính quy
Động Công an Nhân dân, con đẻ của công dân.
Được công nhận.
Là liệt sĩ trong các trường.
Hợp mà tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vâng ạ, như vậy là.
Có điểm mới trong cái.
Việc tuyển sinh năm nay.
Như vậy thì cái bài đánh giá năng lực.
Thì sẽ có cái mục đích ý nghĩa như thế nào ạ?
Năm nay là năm đầu tiên các học viện, nhà trường Công an Nhân dân tổ chức cái bài thi đánh giá năng lực.
Để làm căn cứ xét tuyển sinh vào các học viện trường Công an Nhân dân.
Đây là cái bài thi nhằm cái mục đích là tăng cường cái khả năng phân loại học sinh.
Bên cạnh kết quả kỳ thi tốt nghiệp phổ thông trung học quốc gia.
Đây là một trong những biện pháp nhằm nâng cao chất lượng nguồn tuyển vào các học viện trường Công an Nhân dân.
Để nâng cao cái trình độ cho cái đội ngũ cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Để phục vụ cho cái mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng chính quy tinh nhuệ hiện đại vào năm 2000.
Bài thi đánh giá năng lực thì đã có nhiều trường đại học áp dụng.
Vậy thì đối với các trường công an, cái bài đánh giá năng lực sẽ có cái điểm gì khác biệt mà thí sinh phải lưu ý, thưa Thiếu tướng?
Bài thi này của chúng tôi có cấu trúc làm hai phần.
Phần thứ nhất là phần trắc nghiệm và phần thứ hai là phần tự luận.
Phần trắc nghiệm thì sẽ bao gồm có một số những cái kiến thức về khoa học tự nhiên, khoa học về xã hội, ngoại ngữ.
Phù hợp với cái tổ hợp đăng ký xét tuyển vào các học viện trường Công an Nhân dân.
Và tập trung vào cái kiến thức ở chương trình phổ thông lớp 12.
Phần thứ hai là phần tự luận.
Thì học sinh được lựa chọn một trong hai nội dung.
Nội dung thứ nhất là văn học hoặc là giải toán.
Kiến thức cũng tập trung vào cái kiến thức nằm trong cái chương trình học lớp 12.
Và mục đích cái phần này cũng là để tăng cường cái khả năng đánh giá.
Để lựa chọn được các thí sinh có những khả năng tư duy, khả năng phân tích, luận giải, xử lý các vấn đề.
Và để phù hợp với cái yêu cầu tuyển lựa cái đối tượng vào công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Và thời gian làm bài thi này là 180 phút.
Trong đó thì chia ra làm hai phần.
Phần trắc nghiệm là 90 phút.
Và phần tự luận là 90 phút.
Và làm trong một buổi.
Kỳ thi này sẽ được tổ chức ngay sau khi thi tốt nghiệp phổ thông trung học khoảng độ một tuần.
Và đề thi minh họa sẽ được công bố công khai để cho thí sinh và xã hội có những cái phản biện đánh giá.
Theo quy định của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Ngoài ra thì năm nay các trường công an có những cái điều chỉnh gì thêm hay không thưa Thiếu tướng?
Ví dụ như là về chỉ tiêu hay là độ tuổi ạ.
Về học lực thí sinh phải đạt học lực khá.
Các năm của trung học phổ thông, điều kiện này thì có tăng hơn so với một số năm trước đây.
Và năm ngoái thì chúng tôi đã áp dụng đối với cái điều kiện học lực này.
Còn các năm trước đây là trung bình trở lên.
Về độ tuổi thì độ tuổi tối đa đối với thí sinh được dự tuyển là 22 tuổi.
Và trước đây là 20 tuổi.
Và đối với người dân tộc thiểu số thì là 25 tuổi.
Và trước đây cũng là 22 tuổi.
Và không áp dụng đối với các đối tượng là chiến sĩ nghĩa vụ hoặc là đã hoàn thành.
Nghĩa vụ công an nhân dân.
Về chiều cao ấy, thí sinh không phải là người dân tộc thiểu số ấy.
Thì chiều cao tối thiểu đối với nam giới là 1m64 và nữ giới là 1m58.
Với nam giới thì tăng thêm 2 phân so với trước đây.
Còn giữ nguyên đối với nữ giới.
Còn đối với dân tộc thiểu số là 1m56, giảm 2 phân so với trước đây.
Và thí sinh phải có cái thân hình cân đối.
Chỉ số BMI.
Đạt 18,5 đến 30.
Nếu mà mắt bị tật khúc xạ thì phải không quá 3 đi ốp.
Và kiểm tra thị lực qua kính mắt phải đạt 10 trên 10.
Tổng thị lực hai mắt phải đạt là 19 trên 10.
Và phải có cái cam kết chữa trị để đảm bảo cái tiêu chuẩn theo quy định của Bộ Công an.
Và hiện nay các đơn vị chức năng của Bộ Công an ấy đang báo cáo lãnh đạo Bộ Công an để ban hành cái chỉ tiêu tuyển sinh.
Và sau khi có cái quyết định này thì chúng tôi sẽ có những thông báo và hướng dẫn cụ thể.
Công khai trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Thiếu tướng cũng có lưu ý gì đối với những thí sinh đang có mong muốn nguyện vọng thi vào các trường Công an Nhân dân?
Năm 2022 là năm có một số những cái thay đổi, cái đổi mới trong công tác tuyển sinh của lực lượng Công an Nhân dân.
Với mục tiêu là nâng cao cái chất lượng nguồn tuyển, lựa chọn đúng người, đúng chất lượng vào học ở các học viện nhà trường Công an Nhân dân.
Với cái vai trò là cơ quan quản lý thì chúng tôi sẽ cố gắng.
Hạn chế tối đa tác động ảnh hưởng đến quá trình học tập ôn luyện của các em học sinh trong quá trình ôn luyện để thi vào các trường Công an Nhân dân.
Bằng cách ấy, chúng tôi sẽ xây dựng cái bài thi theo các tổ hợp và theo cái định hướng mà các em đang ôn tập từ những năm trước đây.
Đối với các em đủ điều kiện sơ tuyển thì các em tập trung vào những kiến thức mà theo cái định hướng.
Cái gợi ý của chúng tôi là tập trung ôn kỹ vào những kiến thức trung học phổ thông và tập trung chủ yếu là vào cái kiến thức lớp 12.
Và Cục Đào tạo sẽ phối hợp chặt chẽ đối với các học viện nhà trường, công an các đơn vị địa phương để làm tốt cái công tác sơ tuyển cũng như là công tác tuyển sinh.
Để làm sao có thể tuyển lựa được những em có đầy đủ những cái phẩm chất, năng lực, đạo đức.
Và kiến thức để vào công tác trong lực lượng công an nhân dân.